Ước tính trong đợt mưa úng vừa qua, toàn tỉnh Nam Định có trên 31.700 ha lúa mùa bị thiệt hại.
Trong đó, trên 23.100 ha phải gieo cấy lại. Toàn tỉnh đã đặt ra mục tiêu đến hết ngày năm tháng 8 sẽ hoàn thành cấy xong vụ lúa mùa.
Tuy nhiên, hiện mục tiêu này đang khó có thể thực hiện do mực nước trên các sông xuống rất chậm.
Khiến bà con nông dân vẫn chưa thể xuống đồng cấy lại diện tích lúa bị ngập úng.
Tại xã Hồng Quang, huyện Nam Trực, mực nước trên sông Châu Thành hiện vẫn bằng, thậm chí cao hơn và chảy ngược vào nội đồng.
Thời tiết vẫn tiếp tục có mưa khiến việc tiêu úng cứu lúa càng khó khăn.
Với những diện tích ngập trắng dài ngày thì đã thiệt hại hoàn toàn.

Nhiều diện tích mạ được gieo để chờ cấy lại, nhưng do việc tiêu úng chậm khiến mạ bị quá tuổi.
Nhiều nơi đang cấp lại giống mới để bà con nông dân tiếp tục gieo mạ lại, nguy cơ chậm lịch thời vụ là rất cao.